Đất, thuế phí, lệ phí, giá, Chính phủ dự kiến giảm 2% lãi suất cho vay trực tiếp, cho vay gián tiếp đối với doanh nghiệp nhỏ và vừa thuộc đối tượng hỗ trợ của Quỹ phát triển doanh nghiệp nhỏ và vừa.
chính phủ dự kiến giảm hai lãi suất cho vay trực tiếp cho vay trực tiếp đối với doanh nghiệp nhỏ và vừa
Phát động Tháng Nhân đạo năm 2020 với chủ đề Chung tay vì sức khỏe cộng đồng vừa được tổ chức tại Hà Nội. Tham dự chương trình có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương. Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Trương Thị Mai nhấn mạnh, nhân đạo là một trong những nhiệm vụ quan trọng luôn được Đảng, Nhà nước quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo, là một trong những nhiệm vụ trong công tác dân vận của Đảng. Tháng nhân đạo là hoạt động rất ý nghĩa, thiết thực để Hội Chữ thập đỏ các cấp tổ chức các hoạt động tại cộng đồng, vận động các cơ quan, tổ chức chăm lo cho người nghèo, những người có hoàn cảnh khó khăn, kém may mắn chịu ảnh hưởng của dịch bệnh và hạn hán xâm nhập mặn với thông điệp chung tay vì sức khỏe cộng đồng.
Tháng nhân đạo năm 2020 bắt đầu từ ngày 1 tháng 5 đến ngày 31 tháng 5 và tập trung vào các hoạt động thiết thực chăm sóc sức khỏe cộng đồng như nâng cao nhận thức của người dân về các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19, triển khai trên toàn quốc mô hình chợ nhân đạo, hỗ trợ sinh kế cho những người khó khăn bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19, hưởng ứng chiến dịch những giọt máu hồng hè 2020 lồng ghép với phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Còn tại tỉnh Lâm Đồng, ngày hôm nay, Hội Chữ thập đỏ tỉnh cũng tổ chức lễ phát động tháng nhân đạo.
Và khai mạc chợ nhân đạo năm 2020 với chủ đề Chung tay vì sức khỏe cộng đồng.
Đây là lần thứ ba liên tiếp tháng nhân đạo được tổ chức với chỉ tiêu hỗ trợ hơn 8.100 suất quà có tổng giá trị hơn 3 tỷ đồng, trao 4 giếng nước trị giá 35 triệu đồng mỗi giếng, đồng thời tiếp tục kêu gọi ủng hộ phòng chống dịch COVID-19.
Tại lễ phát động, Hội Chữ thập đỏ tỉnh đã tiếp nhận số tiền ủng hộ hơn 3 tỷ đồng.
Qua 2 năm triển khai tháng nhân đạo, tỉnh Lâm Đồng đã quyên góp được hơn 9,2 tỷ đồng.
Qua đó trợ giúp gần 30.000 lượt người dễ bị tổn thương, người nghèo và người có hoàn cảnh khó khăn, xây dựng 94 căn nhà tình thương, khám bệnh, cấp thuốc miễn phí cho hơn 22.000 lượt người.
Dịp này mô hình chợ nhân đạo cũng đã được tổ chức, qua đó đã trợ giúp cho hàng trăm người dân gặp khó khăn do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Tiếp tục là một thông tin vui.
Về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại nước ta, sáng nay ngày 5 tháng 5, tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Kim Trung, Đông Anh, Hà Nội, có 11 bệnh nhân COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Trong số 11 bệnh nhân COVID-19 tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương, cơ sở Kim Trung, Đông Anh, Hà Nội, được công bố khỏi bệnh ngày hôm nay, có 2 ca trước đó xác định tái dương tính, đến thời điểm này đã có 4 lần xét nghiệm âm tính trở lại.
Tính chung cả 11 bệnh nhân đều có những kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 từ hai lần trở lên.
Đặc biệt, bệnh nhân 161 là một trong 5 bệnh nhân nguy kịch, phải thở máy xâm nhập, điều trị hồi sức tích cực, nay cũng đã tỉnh và tiếp xúc được, kết quả xét nghiệm 5 lần đều âm tính. Tất cả những trường hợp tái dương tính quay trở lại để chúng tôi theo dõi, chúng tôi đều cho phối hợp với lại NIE để mà nuôi cấy thì đều cho kết quả âm tính. Và khi

trong số mười một bệnh nhân covid mười chín tại bệnh viện bệnh nhiệt đới trung ương cơ sở kim trung đông anh hà nội có hai ca trước đó xác định tái dương tính đến thời điểm này đã có bốn lần xét nghiệm âm tính đến thời điểm này đã có bốn lần xét nghiệm âm tính
trong số mười một bệnh nhân covid mười chín tại bệnh viện bệnh nhiệt đới trung ương cơ sở kim trung đông anh hà nội có hai ca trước đó xác định tái dương tính đến thời điểm này đã có bốn lần xét nghiệm
Một số ngành có chỉ số sản xuất tăng khá so với cùng kỳ năm trước như sản xuất thuốc, hóa dược và dược liệu tăng 25,9%, sản xuất sản phẩm điện tử, máy vi tính và sản phẩm quang học tăng 9,7.
Một số ngành giảm sâu hoặc tăng rất thấp so với cùng kỳ năm trước, như sản xuất xe có động cơ giảm 14,2%, sản xuất đồ uống giảm 13,9%, sản xuất máy móc thiết bị chưa được phân vào đâu giảm 9,3.
Một số sản phẩm công nghiệp chủ lực trong 4 tháng giảm sâu và tăng thấp so với cùng kỳ năm trước.
Như bia giảm 24,1%, ô tô giảm 23,8%, xe máy giảm 16,6%, dầu thô khai thác giảm 12%.
Hôm nay mùng 5 tháng 5, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội tiếp tục điều hành phiên tòa hình sự xét xử phúc thẩm hai cựu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng Trần Văn Minh và Văn Hữu Chiến.
Cùng 18 đồng phạm trong vụ án thâu tóm nhà đất công sản tại thành phố Đà Nẵng.
Tại tòa sáng nay, các luật sư đã tiến hành xét hỏi các bị cáo về các vấn đề mà họ kháng cáo tại tòa.
Nhiều bị cáo đều kêu oan, mong muốn được giảm nhẹ hình phạt hoặc miễn trách nhiệm hình sự.
Các bị cáo từng là cấp dưới của hai cựu chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đều cho rằng việc bán nhà đất công sản mặc dù không thuộc diện được mua chỉ định.
Nhưng họ làm theo chỉ đạo, chủ trương chung của lãnh đạo thành phố.
Bị cáo Văn Hữu Chiến trước đó đã bất ngờ kháng cáo về cả hai tội danh bị tuyên ở án sơ thẩm.
Hôm nay, Công an tỉnh Phú Thọ đã triệu tập các cá nhân là quản trị viên các fanpage trên mạng xã hội có hành vi đăng tải chia sẻ các thông tin.
Hình ảnh clip ghi lại cảnh điều khiển xe mô tô đua xe trái phép.
Những hình ảnh trên đã tác động xấu tới nhận thức của giới trẻ, góp phần kích động các hành vi gây mất an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Phú Thọ đã xác minh làm rõ 22 trang fanpage và 8 nhóm Facebook vi phạm.
Cơ quan công an đã xác định được 8 cá nhân.
Trực tiếp tham gia quản trị điều hành các trang fanpage. Tất cả 8 trường hợp trên đều là học sinh trung học phổ thông.
Tại các trường trên địa bàn huyện Phù Ninh và thị xã Phú Thọ.
Làm việc tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Công an tỉnh Phú Thọ đang hoàn thiện hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Khoảng hơn 8 giờ sáng nay tại khu tập thể Trung tâm Văn hóa Nghệ thuật tỉnh An Giang.
Tại phường Bình Khánh, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Rất may là không có thiệt hại về người.
Ngọn lửa xuất phát từ tầng 1 của khu tập thể.
Lúc xảy ra cháy thì có khoảng 10 người của trung tâm này có mặt tại hiện trường.
Nhận được tin báo thì lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã điều động 5 xe chữa cháy chuyên dụng, 2 xe tiếp nước, 2 máy bơm nước và hàng chục cán bộ chiến sĩ.
Cùng người dân tham gia chữa cháy.
Sau hơn một giờ, đám cháy đã được khống chế.
Vụ việc không gây thiệt hại về người nhưng thiêu dụi phần lớn đạo cụ.
Phục trang biểu diễn của Trung tâm Văn hóa Nghệ thuật tỉnh An Giang.
Thưa quý vị, hiện nay tỉnh Quảng Trị đang vào mùa nắng nóng và cũng là thời kỳ cao điểm.
Đồng bào vùng cao đốt nương làm rẫy.
Điều này tiềm ẩn nguy cơ cháy rừng trên địa bàn.
Trước thực trạng trên, các ngành chức năng của tỉnh Quảng Trị đang triển khai nhiều giải pháp để phòng chống cháy rừng.
Đây là khu vực rừng trồng thuộc địa bàn thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Thời điểm này, trời nắng nóng và gió phơn thổi mạnh nhưng người dân vẫn triển khai công việc đốt nương làm rẫy.
Ban quản lý rừng phòng hộ Hướng Hóa Đắc Rông tỉnh Quảng Trị quản lý 26.000 ha rừng.
Để hạn chế được nguy cơ cháy rừng, ban quản lý đã phối hợp với lực lượng bộ đội biên phòng tăng cường thêm một số chốt tại khu vực nhạy cảm.
Ban quản lý rừng phòng hộ đã chuẩn bị cái tinh thần ngay từ đầu năm, phối hợp đặc biệt với là lực lượng chính quyền địa phương, phối hợp với biên phòng là trực nhiều cái điểm chốt các cái vùng biên, luôn luôn tuần tra canh gác và là trực 24/24. Đồn biên phòng Hương Phùng thường xuyên phối hợp với các ban quản lý bảo vệ rừng xác định các khu vực trọng điểm.
Bà con để có thể phát nương làm rẫy và đặc biệt là đốt rừng và xác định các khu vực có thể xảy ra nguy cơ cháy rừng để không bị động đối với các tình huống xảy ra.
Nhờ làm tốt công tác phòng chống cháy rừng nên nhiều năm qua, khu vực rừng phòng hộ thuộc lưu vực sông Thạch Hãn chưa xảy ra vụ cháy rừng nào.

Sự vào cuộc đồng bộ từ chủ rừng đến người dân sống gần khu vực rừng trồng.
Hàng ngày thì trạm cũng phân công là một ca trực là gồm có 3 người và thường xuyên đi tuần tra trên cả tuyến đường sông và đường bộ, trực cho dân 24 trên 24 giờ.
Đảm bảo là không có cái hiện tượng xâm lấn rừng hay là cháy rừng xảy ra.
Để công tác phòng chống cháy rừng có hiệu quả trên tất cả các tuyến, các cơ quan chức năng ở tỉnh Quảng Trị đã tăng cường thêm lực lượng.
Tăng cường thời gian tuần tra, phối hợp với các chốt chống dịch của lực lượng bộ đội biên phòng để cùng tham gia phòng chống cháy rừng.
Đồng thời bảo đảm cho phòng chống dịch covid mười chín.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình Thời sự 45 phút chiều nay của Truyền hình Nhân dân.